Báo cáo mới nhất của Viện Khoa học Giáo dục Nghề nghiệp, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp thì hiện mới có 7,5% doanh nghiệp hợp tác với các cơ sở đào tạo giáo dục nghề nghiệp, còn trên 35% doanh nghiệp có đào tạo người lao động, trong đó gần 80% là tự tổ chức đào tạo.
Việc phối hợp giữa doanh nghiệp với các cơ sở đào tạo để tạo ra nguồn nhân lực theo yêu cầu của thị trường lao động vẫn còn yếu và vẫn là vấn đề đau đầu của những nhà hoạch định chính sách, các cơ quan quản lý liên quan.
Là một doanh nghiệp nhỏ và vừa với quy mô dưới 50 người. Tuy nhiên, doanh nghiệp này lại luôn khó khăn trong tìm kiếm nhân sự, đặc biệt là vấn đề về chất lượng nhân sự.
Thì hiện nay công ty tôi cũng như là rất nhiều các công ty đối tác thì gặp rất nhiều các cái vấn đề về tuyển dụng và đào tạo nhân sự. Bởi vì là tôi không biết là bây giờ thì các trường đào tạo như thế nào, thế nhưng mà anh em ra trường thì nó thiếu rất là nhiều các cái kỹ năng về xử lý tình huống công việc cũng như là kỹ năng về chuyên môn.
Đây không chỉ là vấn đề của riêng doanh nghiệp này.
Mà còn là vấn đề của hơn 90% doanh nghiệp vừa và nhỏ hiện tại ở Việt Nam.
Nghị định số 15 năm 2019 và thông tư số 96 năm 2015 nêu rõ quyền lợi và trách nhiệm của doanh nghiệp trong hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, vướng mắc ở chỗ là chưa đi đến tận cùng các chính sách.
Chính sách đối với doanh nghiệp khi tham gia vào giáo dục nghề nghiệp cần phải cho họ đủ 3 cấp độ.
Một là vai trò, hai nhiệm vụ, ba là lợi ích, mà đặc biệt là lợi ích trực tiếp.
Tôi nghĩ cần phải có một cái điều ở trong luật giáo dục nghề nghiệp trong cái quá trình sửa đổi.
Chúng tôi cũng kiến nghị là từ phía cơ sở giáo dục nghề nghiệp cũng phải chia sẻ lại trách nhiệm đối với doanh nghiệp.
Để tạo cái sự động lực cho các doanh nghiệp khi mà họ tiếp nhận sinh viên đến thực tập.
Vì chúng ta đều biết là trong quá trình học tập thì cái việc thực hành cũng như là được tham gia thực tập thực tế ở tại doanh nghiệp.
Là một cái giai đoạn rất là quan trọng để các em có thể phát triển kỹ năng nghề.
Cần tạo một cơ chế hợp tác bình đẳng giữa cơ sở đào tạo và doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Sự tham gia của các cơ quan, các hiệp hội doanh nghiệp vào lĩnh vực này mới có cơ hội tạo đà hơn nữa trong mối quan hệ hợp tác.
Chúng tôi đã làm việc trực tiếp với VCCI, với hội doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để ký kết cái biên bản ghi nhớ giữa Tổng cục với VCCI và Tổng cục với Hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ để mà triển khai cái công tác này.
Thực ra cái sự quan tâm của cái cộng đồng doanh nghiệp nó còn hạn chế.
Nhà nước cần phải tạo ra cái khung khổ chính sách để khuyến khích, để thúc đẩy, để tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp có thể tham gia vào quá trình này cùng với cơ sở đào tạo.
Hợp tác sâu, từ khâu chủ động đặt hàng, tham gia vào xây dựng chương trình theo nhu cầu của doanh nghiệp là điều mà các nhà quản lý, các cơ quan, hiệp hội, trường nghề, doanh nghiệp cần phối hợp trong thời gian tới.